Trong bối cảnh Quốc hội Mỹ thông qua gói viện trợ lớn cho Ukraine sẽ cho phép Kiev bắt đầu củng cố các phòng tuyến bị lung lay.
Các binh lính của nước này lại đang phải đối mặt với tình trạng thiếu thốn nghiêm trọng mọi thứ.
Từ đạn pháo và đạn xe tăng đến các hệ thống phòng không và xe bọc thép.
Những khó khăn này cùng sự tấn công dồn dập của Nga vào phòng tuyến phía đông đã đẩy Ukraine vào thế nguy chưa từng thấy.
Theo ghi nhận, trong tuần qua, binh sĩ Nga đã chiếm hoặc tiến vào khoảng 6 ngôi làng nằm trên mặt trận đông Ukraine.
Trong thông báo vào hôm 28 tháng 4, Tổng tư lệnh Ukraine, tướng Oleksandr Syrskyi nhận định rằng tình hình tại mặt trận đã xấu đi.
Cũng trong thông báo này, tướng Syrskyi tuyên bố rằng binh lính dưới quyền của ông đã rút khỏi hai ngôi làng nằm về phía tây Avdiivka.
Một cứ điểm Ukraine ở phía đông mà Nga đã chiếm được vào đầu năm 2024 này và một ngôi làng nữa nằm xa hơn về phía nam.
Giới chuyên gia quân sự phân tích rằng những bước tiến gần đây của Nga cho thấy họ muốn khai thác cơ hội lúc này.
Để gia tăng tấn công trước khi lô đầu tiên của gói viện trợ quân sự Mỹ tới được đất Ukraine để giảm áp lực cho quân đội Ukraine.
Tổng tư lệnh Syrskyi đã nói vào ngày 28 tháng 4 rằng nhằm giành quyền chủ động chiến lược và đột phá qua phòng tuyến.
Đối phương đã tập trung nỗ lực trên vài khu vực, tạo ra lợi thế đáng kể về lực lượng và phương tiện.
Quốc hội Mỹ gần đây đã phê chuẩn gói viện trợ quân sự trị giá 61 tỷ USD dành cho Ukraine và Tổng thống Mỹ Biden đã ký gói đó thành luật.
Ông Biden cam kết đẩy nhanh việc xuất các vũ khí đó sang Ukraine.
Trong đó, sự xuất hiện của xe tăng M1A1 Abrams của Mỹ ở Ukraine được ca ngợi là bước ngoặt của cuộc chiến.
Với giá khoảng 10 triệu USD một xe, vũ khí đầy uy lực trong NATO này được coi là quả đấm thép có thể giúp Ukraine chọc thủng phòng tuyến của Nga.
Tuy nhiên, những chiến thuật liên tục phát triển trong giao chiến và việc Nga sử dụng máy bay không người lái giám sát và cảm tử.
Đã dẫn đến thương vong nặng nề cho các đơn vị xe tăng của Ukraine. Đây là điều đáng báo động đối với NATO.
Những xe tăng Abrams vốn tiêu tốn nhiều nhiên liệu đã không được lữ đoàn cơ giới 47 của Ukraine đưa ra tiền tuyến ngay lập tức.
Do lo ngại về khả năng bảo vệ không đủ trước các loại tên lửa điều khiển từ xa.
Họ cần phải trang bị cho chúng lớp giáp phản ứng nổ trước khi triển khai đến chiến trường Avdiivka.
Nhìn chung, cuộc chiến ở Ukraine đã chứng kiến sự tổn thất gần 800 xe tăng chiến đấu chủ lực của Ukraine.
Kể từ khi xung đột nổ ra vào tháng 2 năm 2022.
Hầu hết trong số này là xe tăng thời Liên Xô, Nga hoặc Ukraine, sản xuất và khoảng 140 xe tăng được cung cấp bởi các quốc gia thành viên NATO.
Tuy nhiên, sự chú ý đang tập trung vào xe tăng Abrams trước các cuộc tấn công hiệu quả từ máy bay không người lái mang chất nổ.
Một chiến thuật khiến một số chuyên gia và quan chức vốn đã đánh giá thấp mối đe dọa này ngạc nhiên.
Nhìn vào thực tiễn, chuyên gia quân sự Kuzan cho rằng đà tiến của quân Nga sẽ tiếp tục duy trì trong tương lai gần.
Tùy thuộc vào tốc độ và số lượng viện trợ phương Tây tới được tay Ukraine.
Tuần qua, Mỹ tuyên bố sẽ gửi nhanh 1 tỷ viện trợ quân sự đầu tiên cho Ukraine.
Gói này bao gồm tên lửa đất đối không vác vai Stryker và loại đạn phòng không khác.
Tên lửa chống tăng có dẫn đường Javelin và đạn pháo 155 mm.
Ukraine đặc biệt khát khao đạn pháo là phương tiện cần thiết để cản bước tiến của quân Nga.
Phát biểu với các đồng minh phương Tây, Tổng thống Ukraine Zelensky nói rằng.
Hiện nay, ứng với mỗi đạn pháo của Ukraine, phía Nga bắn được tới 10 quả đạn pháo.
Hiện chưa rõ liệu các viện trợ của Mỹ có kịp tới Ukraine để giúp quân đội nước này cản đà tiến của Nga hay không.
Thời gian qua, các chuyên gia quân sự cho rằng Nga đang chuẩn bị mở một cuộc tấn công quy mô lớn vào cuối tháng 5 hoặc đầu tháng 6 này.
Vladimir Bistak, một viên chỉ huy của Ukraine, đã nói với đài truyền hình quốc gia nước này hôm 29 tháng 4 rằng.
Nga đã triển khai 4 lữ đoàn gần biên giới với Ukraine ở khu vực Đông Bắc.
Trong chuyến thăm Kiev mới đây, Tổng thư ký NATO Stoltenberg khẳng định việc cung cấp kịp thời vũ khí cho Ukraine vào lúc này là vấn đề sinh tử đối với họ.
Theo đó, ông Stoltenberg khẳng định mọi thứ sẽ thay đổi, các đồng minh khác đang xem xét những gì họ có thể làm thêm.
Ông mong đợi sẽ có những thông báo mới trong thời gian tới.
Tổng thư ký NATO cho biết, nếu các đồng minh phải lựa chọn giữa việc đáp ứng các mục tiêu năng lực của NATO.
Hoặc hỗ trợ Ukraine, họ chọn nên ủng hộ Ukraine.
Bên cạnh đó, ông Stoltenberg nhận định Ukraine vẫn có cơ hội chiến thắng nếu đồng minh đẩy nhanh viện trợ và chuyển giao vũ khí đến tiền tuyến.
Quân đội Ukraine đã bị áp đảo về hỏa lực trong nhiều tháng qua và phải sử dụng đạn dược một cách tiết kiệm.
Tuy nhiên, vẫn chưa quá muộn để giúp Ukraine chiến thắng.
NATO cần khẩn trương thực hiện lời hứa, biến cam kết thành những chuyến hàng vũ khí và đạn dược.
Việc này cần bắt đầu ngay lập tức.
Trong cuộc họp báo chung với Tổng thống Zelensky tại Kiev.
Ông Stoltenberg thừa nhận rằng việc Mỹ chỉ hoãn viện trợ quân sự trong nhiều tháng qua đã để lại hậu quả nghiêm trọng trên chiến trường.
Tuy nhiên, ông bày tỏ lạc quan rằng với những cam kết viện trợ mới nhất từ Mỹ và các đồng minh.
Mọi nhu cầu cấp thiết của Ukraine sẽ được đáp ứng.
Đến nay, Ukraine có chút hy vọng sẽ đạt được bước tiến mới khi các lực lượng nước này tiếp tục nhận được nguồn cung cấp vũ khí.
và thiết bị mới để tiếp tục chiến đấu với các lực lượng Nga.
Dù vậy, do sự thiếu ổn định của các nguồn viện trợ trong tương lai.
Một số nhà phân tích đã đặt câu hỏi về thành công mà Ukraine thực sự có thể đạt được trước Nga.
Một quốc gia đã chuyển ngành công nghiệp quốc phòng sang chế độ thời chiến.
Theo các nhà phân tích, nếu như viện trợ bổ sung cho phép Ukraine tiếp tục chiến đấu với lực lượng Nga trong thời gian ngắn.
Thì chiến thắng là điều khó có thể xảy ra.
Hơn nữa, vẫn cần phải xem xét cách Ukraine hoặc các đối tác bảo trợ của nước này định nghĩa ra sao về chiến thắng.
Andreas Tosa, cố vấn khu vực Trung và Đông Âu tại công ty tư vấn rủi ro Tenel cho biết.
Gói viện trợ mới của Mỹ có thể ngăn chặn thất bại tiềm tàng của Ukraine vào năm 2024.
Thế nhưng rõ ràng có một mối nguy hiểm của việc Ukraine phụ thuộc quá mức vào viện trợ phương Tây.
Thời gian qua đã chứng minh điều này.
Theo vị chuyên gia này, Ukraine và các đối tác dường như thiếu tầm nhìn chung về định nghĩa chiến thắng.
Cũng như những bước đi và nguồn lực cần thiết để đạt được chiến thắng đó.
Kiev vẫn đặt mục tiêu giải phóng tất cả các vùng lãnh thổ rơi vào tay Nga.
Thế nhưng ít ai thấy rằng điều này là thực tế trong thời gian ngắn hạn và trung hạn.
Các cuộc thảo luận về giải pháp thay thế có thể sẽ diễn ra vào cuối năm 2024.
Đặc biệt khi có sự thay đổi về tỷ lệ người dân Ukraine sẵn sàng chấp nhận nhượng bộ lãnh thổ.
Để chấm dứt tình trạng giao tranh ngày càng tăng nhiệt.
Ukraine nhiều lần khẳng định sẽ giải phóng toàn bộ các vùng lãnh thổ mà Nga chiếm giữ.
Trong đó có bán đảo Crimea và bốn khu vực mà Moscow sáp nhập vào năm 2022.
Chuyên gia Andreas Tosta cho rằng.
Giới lãnh đạo Nga đã khẳng định quyết tâm giành chiến thắng tại Ukraine.
và khó có khả năng tự nguyện rút quân khỏi miền Nam và miền Đông nước này.
Riêng tại khu vực miền Đông, Nga đã nhận được sự hỗ trợ từ phe ly khai trong hơn một thập kỷ qua.
Các nhà phân tích nhận định cần phải có một cuộc đối thoại chân thành và thẳng thắn giữa Ukraine.
Cùng các đối tác để hoạch định về một chiến thắng cụ thể.
Cùng với những nhượng bộ và giải pháp cần thiết để đạt được hòa bình hoặc lệnh ngừng bắn.
Ông Oleksandr Muzhenko, một nhà phân tích quân sự ở Kiev cho rằng.
Kịch bản tốt nhất đối với Ukraine là giành lại toàn bộ lãnh thổ và sau đó gia nhập NATO và EU.
Song điều này không hề dễ dàng và phần lớn phụ thuộc vào các gói viện trợ bổ sung của Mỹ.
Cũng như những vũ khí và trang thiết bị mà nước này cung cấp cho Ukraine.
Đồng thời là mức độ hỗ trợ mà Kiev sẽ nhận được trong tương lai.
Sau cuộc bầu cử Mỹ dự kiến diễn ra vào cuối năm nay.
Nếu các lực lượng của Nga bị đẩy lùi trong những tháng tới.
Đặc biệt là ở khu vực phía Nam, thì điều đó có thể dẫn tới các cuộc đàm phán và một lệnh ngừng bắn.
Thế nhưng mọi thứ vẫn phụ thuộc vào việc liệu Ukraine có nhận được những đảm bảo về an ninh và quốc phòng mạnh mẽ hay không.
Kịch bản này cùng với sự cân bằng quyền lực ở một mức độ nào đó có thể dẫn đến lệnh ngừng bắn kéo dài.
Trong trường hợp đó, Ukraine sẽ bị giới hạn trong hoạt động giành thêm lãnh thổ.
Còn Nga sẽ không thể chiếm thêm nhiều khu vực khác.
Nhiều chuyên gia cho rằng hy vọng của Ukraine về việc đạt được những đột phá trong tương lai.
Phụ thuộc khá nhiều vào sự cung cấp viện trợ kịp thời của phương Tây.
Trong trường hợp ngược lại.
Kiev sẽ đối mặt với rủi ro lớn vì thiếu nhân lực và vũ khí.
Theo một số nhà phân tích, sau 2 năm xung đột diễn ra, cả Nga lẫn Ukraine đều kiệt sức.
Và khó có khả năng tiến hành cuộc tấn công lớn hơn để đạt được những lợi thế chiến lược.
Tuy nhiên, Nga vẫn đang tiến về phía trước tại một số điểm dọc theo mặt trận dài 1.000 km.
Sử dụng xe tăng, bộ binh và bom lượn để tấn công lực lượng Ukraine trên tiền tuyến.
Ngoài ra, Moscow cũng tấn công các nhà máy điện và thành phố Kharkov.
thành phố lớn thứ hai, cách biên giới Nga khoảng 30 km.
Còn mục tiêu của lực lượng Ukraine hiện nay là giữ vững phòng tuyến.
Cho đến khi nhận được nguồn viện trợ mới vào giữa mùa hè.
Sau đó, họ tập trung vào việc cố gắng giành lại lãnh thổ vừa bị mất ở khu vực Donetsk.
Tuy vậy, nhiều chuyên gia quân sự vẫn bày tỏ hoài nghi về việc.
Liệu Ukraine có đủ nguồn lực để nhanh chóng tiến hành những cuộc tấn công hay không?
Trong khi đó, Nga đang sử dụng lợi thế về quân số và vũ khí để đẩy lùi đối phương.
Nhằm tìm cách giành thêm tối đa lợi thế trước khi gói viện trợ quân sự của phương Tây đến Ukraine.